Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong 31 ngày qua, Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và hiện chỉ còn gần 10.000 người đang cách ly phòng chống dịch.
Trong số 318 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 82.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 42 ca, chiếm 13%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 4 ca, chiếm 1%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 12 ca, chiếm 4%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 9.161 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 302 người chiếm 3%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.179 người, chiếm 79%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 1.680 người, chiếm 18%.